Ban Đối ngoại Trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2017 và triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn mười chín.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, thành viên Thường trực Ban Bí thư.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã tới dự và chỉ đạo hội nghị.
Báo cáo công tác của Ban Đối ngoại Trung ương và các ý kiến phát biểu tại hội nghị cho thấy.
Trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực có nhiều biến động lớn, phức tạp.
Công tác đối ngoại Đảng đã được triển khai đồng bộ, hiệu quả.
Góp phần xứng đáng vào thành tựu nổi bật của công tác đối ngoại đất nước trong năm qua.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao và biểu dương những kết quả công tác toàn diện.
Mà Ban Đối ngoại Trung ương đã đạt được trong năm hai nghìn mười chín.
Đề nghị tiếp tục nâng cao hơn nữa chất lượng công tác nghiên cứu, dự báo chiến lược.
Làm tốt công tác tham mưu, thẩm định cho Bộ Chính trị, Ban Bí thư về đối ngoại.
Tăng cường quản lý thống nhất các hoạt động đối ngoại theo hướng thiết thực, tiết kiệm, hiệu quả.
Tổ chức tốt các hoạt động đối ngoại, nhất là đối ngoại cấp cao, chỉ đạo, hướng dẫn công tác đối ngoại nhân dân.
Xây dựng tập thể đơn vị vững mạnh gắn với thực hiện tốt các nghị quyết trung ương.
Đồng chí Trần Quốc Vượng cũng yêu cầu các ban, bộ, ngành tăng cường phối hợp chặt chẽ.
Với Ban Đối ngoại Trung ương trong các vấn đề đối ngoại, lập thành tích to lớn hơn nữa trong năm bản lề hai nghìn.
để góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội mười hai của đảng